và đồng chủ trì tham vấn thường niên các bộ trưởng ngoại giao việt nam lào lần thứ năm

Lần thứ 5. Tại cuộc gặp Thủ tướng Thongloun Sisoulith, Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định, Bộ Ngoại giao Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Bộ Ngoại giao Lào, phát huy vai trò cầu nối để không ngừng củng cố và thắt chặt hơn nữa mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào vì lợi ích của nhân dân hai nước. Thủ tướng Thongloun Sisoulith, Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu đã bày tỏ hài lòng về đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Lào.
Và vai trò cầu nối hiệu quả của hai bộ ngoại giao, mong muốn sớm gặp gỡ để trực tiếp lắng nghe ý kiến.
nguyện vọng của doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Lào.
Đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp, thúc đẩy nhằm triển khai dự án xây dựng trụ sở Quốc hội Lào đúng tiến độ và bảo đảm chất lượng.
Trước đó, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có buổi hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Sạ Lỏng Say Komachit, trao đổi các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương và chia sẻ quan điểm về một số vấn đề quốc tế khu vực cùng quan tâm.
Tuần qua, hội nghị lập kế hoạch ban đầu cho diễn tập đa phương hải quân ASEAN.
Năm 2020 đã khai mạc tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa với sự có mặt của đại biểu hải quân các nước ASEAN và đại diện quân đội nhân dân Lào.
Đây là sáng kiến của Hải quân Hoàng gia Thái Lan đề xuất trong khuôn khổ cơ chế hội nghị tư lệnh hải quân các nước ASEAN.
Được tư lệnh hải quân các nước nhất trí thông qua.
Diễn tập nhằm tăng cường tình hữu nghị, hiểu biết lẫn nhau, xây dựng một diễn đàn để giải quyết các vấn đề chung về an ninh hàng hải.
Tạo điều kiện để nâng cao năng lực, trao đổi chuyên môn, khả năng phối hợp, hiệp đồng giữa hải quân các nước trong khu vực.
Tiếp nối thành công của diễn tập đa phương Hải quân ASEAN lần thứ nhất năm 2017 do Hải quân Hoàng gia Thái Lan chủ trì.
Được sự đồng thuận và ủng hộ của hải quân các nước ASEAN.
Hải quân Nhân dân Việt Nam sẽ đăng cai tổ chức diễn tập đa phương Hải quân ASEAN lần thứ hai vào tháng 5 năm hai nghìn.
Đại diện tài chính và ngân hàng trung ương các nước Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản cùng ASEAN hay còn gọi là ASEAN cộng ba.
vừa nhất trí sửa đổi thỏa thuận về đa phương hóa sáng kiến Chiang Mai, bổ sung một cơ sở pháp lý bao quát.
Tạo điều kiện để thỏa thuận hỗ trợ các thành viên giải quyết các rủi ro thông qua các khuyến nghị chính sách và hỗ trợ tài chính.
Thỏa thuận này được các bộ trưởng tài chính và thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN Cộng 3 nhất trí hồi tháng 5 vừa qua.
Có hiệu lực từ năm 2010 với tổng trị giá 120 tỷ usd nhằm giải quyết vấn đề về cán cân thanh toán.
Và tính thanh khoản ngắn hạn trong khu vực ở thời điểm xảy ra khủng hoảng.
Nhằm giúp doanh nghiệp định hình và khai thác tối đa những thị trường mới, nâng cao xuất khẩu cho doanh nghiệp.
Mới đây, Trung tâm xúc tiến đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn đàn xuất khẩu 2018 thị trường ASEAN và Trung Quốc.
Theo đánh giá của các chuyên gia, thị trường ASEAN và Trung Quốc có nhiều nét tương đồng.
Hàng hóa giao thương đa dạng, kim ngạch song phương tăng theo từng năm và còn có thể mở rộng khi tiến tới hoàn thành.
Hiệp định quan hệ đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP.
Tuy nhiên, hiện tăng trưởng xuất khẩu vẫn đang đến từ khối doanh nghiệp FDI và chưa kéo theo được nhiều doanh nghiệp trong nước.
Tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Do đó, trước hết doanh nghiệp Việt Nam phải nâng cao năng lực cạnh tranh cho hàng hóa.
Tăng chất lượng, bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật của thị trường, đồng thời chủ động đưa hàng hóa vào các chuỗi siêu thị đa quốc gia.
Mở rộng kênh phân phối, quản trị tài chính hiệu quả để vượt qua những biến động của thị trường.
Thưa quý vị, sinh viên cần tự hoàn thiện mình, tự trau dồi học hỏi, nỗ lực vươn lên là điều kiện tiên quyết để hội nhập.
Trong bối cảnh Việt Nam đã và đang là thành viên tích cực của cộng đồng ASEAN.
Sinh viên Việt Nam trang bị cho mình những hành trang, kiến thức để.
Làm chủ cộng đồng trong tương lai.
Theo Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, với việc tham gia vào cộng đồng ASEAN.
Dự kiến đến năm 2025, Việt Nam sẽ có khoảng 14,5 triệu lao động có việc làm.
Cùng với những cơ hội khi một thị trường lao động được mở rộng là những thách thức đặt ra cho sinh viên.
Ngay khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Bất kỳ ngành nghề nào trong thời kỳ hội nhập cũng đòi hỏi ứng dụng công nghệ thông tin.
Chính vì vậy, chuẩn bị sẵn kiến thức, kinh nghiệm cho bản thân đã được nhiều bạn thực hiện.
Từ năm thứ ba đại học, Đỗ Sơn Tùng, sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đã kinh doanh trực tuyến mặt hàng thời trang trên các trang mạng xã hội.
Không tốn chi phí thuê người bán hàng, thuê mặt bằng, không đòi hỏi số vốn lớn.
Kinh doanh trên mạng đang trở thành lựa chọn của nhiều bạn trẻ ở Việt Nam.
Mình nghĩ cái vấn đề các bạn sinh viên khởi nghiệp trên mạng điện tử thì khá là tốt.
Để các bạn thì có thể học hỏi thêm được những cái kỹ năng trong vấn đề bán hàng.
Trong kỹ năng giao tiếp với khách hàng trên mạng.
Ngoài ra các bạn ấy cũng có thể trang trải được, tăng thêm thu nhập hàng ngày.
Để giảm bớt đi những cái áp lực về kinh tế khi mà ngồi trên ghế nhà trường.
Việc tự do di chuyển lao động trong cộng đồng ASEAN sẽ làm tăng sự cạnh tranh.
Về chất lượng nguồn nhân lực giữa các quốc gia.
Đòi hỏi sinh viên phải không ngừng nâng cao năng lực của bản thân.
Không chỉ về kiến thức chuyên môn mà còn phải chủ động trau dồi các kỹ năng mềm.
Như giao tiếp, thuyết trình.
Thông thạo ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh, đang là yêu cầu bắt buộc.
Không thể thiếu trong bối cảnh nền kinh tế hội nhập.
Đặc biệt, trong cộng đồng ASEAN, có nhiều quốc gia đã coi tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai.
Chính vì vậy, để có tiếng nói chung và dễ dàng lựa chọn công việc cho bản thân.
Sinh viên Việt Nam cần khắc phục điểm yếu trong học và sử dụng ngoại ngữ.
Vấn đề về ngoại ngữ là một thách thức rất là lớn.
Đối với sinh viên hiện nay của chúng ta, do mặt bằng ngoại ngữ của chúng ta chưa được tốt lắm so với khu vực.
Ngoại ngữ thì là một trong chìa khóa rất là quan trọng.
Thứ nhất, sinh viên tiếp cận với tri thức của thế giới.
Và thứ hai đó là khi hội nhập thì vấn đề làm việc, giao tiếp rồi ký kết hợp đồng.
Tại Đại hội sinh viên toàn quốc vừa diễn ra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Lịch sử đã nêu cao ý thức dân tộc và khát vọng dân tộc.
Và hôm nay trong tim chúng ta, nhất là lớp trẻ sinh viên chúng ta.
Càng phải nêu cao tinh thần dân tộc, ý thức dân tộc.
Để đưa dân tộc ta tiến bước trong thời đại mới.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và Việt Nam hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Thủ tướng nhắn nhủ, sinh viên Việt Nam là công dân toàn cầu.
Mang bản sắc văn hóa Việt Nam, kể cả rèn luyện thể chất.
Thủ tướng yêu cầu sinh viên học ra trường không chỉ tìm việc làm.
Mà phải có suy nghĩ khởi nghiệp. Đặc biệt, để hội nhập tốt.
Trong thời đại công nghệ, phải chú ý đến ngoại ngữ là tiếng Anh và công nghệ thông tin. Phải áp dụng công nghệ mạnh mẽ.
Trong tập hợp thanh niên toàn cầu, nhất là sinh viên Việt Nam.
Ở các nước, sinh viên trong nước rất quan trọng.
Trong bối cảnh công nghệ hiện nay.
Đặc biệt là đảng ủy, hội đồng nhà trường, hiệu trưởng trường đại học.
Các trường cao đẳng cần phải quan tâm thiết thực đến công tác sinh viên.
Cả vật chất, cả tinh thần, cả hoạt động của sinh viên.

Nam có thể có thể chất tốt nhưng mong mỏi của tất cả các em.
Tất cả các điều đó trong đổi mới giáo dục cùng với vấn đề chuyên môn.
Học giỏi hội nhập công nghệ thì vấn đề cứ quan tâm trực tiếp.
Của các cấp các ngành, của ngành giáo dục, của ngành lao động thương binh xã hội.
Của đặc biệt các hiệu trưởng nhà trường là trách nhiệm.
Chứ không phải chỉ là chúng ta chỉ chú trọng một mặt đến chuyên môn.
Trong thời điểm hiện tại, việc nâng cao chất lượng đào tạo.
Xây dựng một chuẩn đầu ra có thể đáp ứng được nhu cầu, đòi hỏi chung của thị trường.
Và hơn hết là sự tự tin, chủ động, dám thay đổi để hội nhập của sinh viên Việt Nam.
Sẽ góp phần giúp sinh viên lao động Việt Nam tự tin cạnh tranh với lao động.
Đến từ những quốc gia thành viên của cộng đồng.

Thái Lan là điểm đến du lịch nổi tiếng nhất ở Đông Nam Á, nhờ có các ngôi chùa vàng nổi tiếng.
Các lễ hội đặc sắc hay những món ăn ngon. Với những danh lam thắng cảnh được thiên nhiên ban tặng.
Thái Lan đã thu hút hàng ngàn du khách từ khắp nơi trên thế giới.
Bên cạnh đó là những khách sạn, resort hạng sang với lối thiết kế độc đáo, đầy đủ tiện nghi.
Đến với Thái Lan, chúng ta có thể chiêm ngưỡng cảnh đẹp gồm nhiều rừng núi.
Xen lẫn với đồng bằng và hơn 130 hòn đảo lớn nhỏ. Trong đó đáng kể nhất chính là quần đảo Similan.
Được xem là vùng bơi lặn đẹp nhất của Thái Lan.
Quần đảo Similan gồm 9 hòn đảo nằm ở bờ biển phía tây của Thái Lan.
Trong vùng biển Andaman do chính phủ Thái Lan kiểm soát. Với vùng nước biển trong xanh như pha lê.
Đa dạng sinh vật biển, vùng nước biển ấm quanh năm với rạn san hô tuyệt đẹp cùng nhiều loài sinh.
Vật biển nhiệt đới thú vị khác.
Nơi đây thực sự là thiên đường bơi lặn biển dành cho du khách.
Thế giới dưới nước quả thực luôn là một món quà vô giá mà thiên nhiên ban tặng.
Ở đây có tới hơn 200 loài san hô khác nhau, nhiều chủng loại cá mà bạn khó có thể tìm thấy ở những.
Nơi khác trên Thái Lan. Điểm lặn nổi tiếng nhất là Đầu Voi, nơi bạn có thể lướt đi nhẹ nhàng và.
Thỏa thích nhìn ngắm thế giới đại dương. Cảnh đẹp nín thở từ những khối đá granite.
Khổng lồ và khu rừng rậm rạp sẽ khiến bạn đi từ ngạc nhiên này đến ngạc.
Nhiên khác. Nơi đây cũng sở hữu bãi cát trắng mịn nhất và nước trong xanh nhất so với các bãi biển và đảo ở xung quanh Phuket. Không có gì có thể so sánh được với đảo Similan.
Xung quanh quần đảo còn là những dãy núi với hệ thống rừng rậm nhiệt đới xanh mướt, tạo nên một khung cảnh sơn thủy hữu tình.
Đâu đó trên bãi biển là những mỏm đá với nhiều hình thù kỳ dị do thủy triều và gió trời bào mòn. Đây chắc chắn sẽ là điểm đến bạn leo trèo và tạo đủ mọi dáng vẻ.
Những bức ảnh độc đáo nhất. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.